Vào chiều ngày hôm qua, mùng 9 tháng 12 năm 2015, tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 12 tấn hàng giả, hàng nhái, hàng nhập lậu, hàng hết hạn sử dụng không có hóa đơn chứng từ và thông tin sai so với tờ khai hải quan đã bị Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh tiến hành.
Tiêu hủy. Các sản phẩm nhập lậu bị tiêu hủy chủ yếu tập trung vào các mặt hàng tiêu dùng như mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em, rượu, sữa nước Ensure, thực phẩm chức năng, quần áo, giày dép, đồng hồ, mắt kính, túi xách và hóa chất các loại.
Trong đó, hai mặt hàng bị tiêu hủy nhiều nhất là mỹ phẩm, hơn 25.000 sản phẩm, và thuốc lá, 48.500 gói.
Các sản phẩm này được xử lý bằng các phương pháp nghiền, đốt và đập.
Đây là đợt tiêu hủy hàng nhập lậu lớn thứ tư tính từ đầu năm ngoái đến nay.
Do Chi cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đội quản lý thị trường của địa phương thực hiện.